Theo tin của phóng viên truyền hình Nhân dân tại Đắk Lắk vừa cho biết, sáng nay một đoạn đê bao Quảng Điền bị vỡ khoảng 5 mét, nước ồ ạt tràn vào đồng ruộng, khiến hơn 1.000 hecta lúa sắp thu hoạch của người dân bị ngập nặng.
Ngay sau sự việc xảy ra, chính quyền địa phương đã huy động lực lượng công an, quân đội cùng hàng trăm người dân tổ chức gia cố đoạn đê bị vỡ.
Hiện người dân và chính quyền địa phương đang khẩn trương khắc phục sự cố vỡ đê.
Trước đó, từ ngày 6 đến ngày 10 tháng 8 trên địa bàn huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã xảy ra mưa lớn, mực nước sông Krông Anna dâng cao, tràn qua đê bao Quảng Điền.
Người dân và chính quyền phải dùng hàng nghìn bao cát đắp cao 0,5 m, dài trên 2 km dọc tuyến đê để ngăn nước tràn qua đê vào đồng ruộng.